Trước lo lắng của người trồng mía khi nhà máy đường Phụng Hiệp của công ty cổ phần mía đường Cần Thơ.
Không vào vụ ép mới đúng như kế hoạch ban đầu, lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã có buổi làm việc với lãnh đạo công ty này.
Để tìm hiểu, bàn bạc biện pháp tiêu thụ mía cho bà con nơi đây.
Tại buổi làm việc, ông Lê Hồng Thái, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mía đường Cần Thơ cho biết.
Sẽ rời lùi ngày vào vụ ép mía niên vụ 2019-2020 thay vì vào vụ ép ngày 15 tháng 9 như kế hoạch đề ra.
Nguyên nhân là do thời tiết này mía chưa đạt chữ đường cao, nếu thu hoạch sớm sẽ gây thiệt hại cho người trồng mía.
Theo đó, công ty sẽ tính toán lại sản lượng mía giống chín sớm, lên kế hoạch thu hoạch đảm bảo cho nhà máy hoạt động liên tục khi vào vụ ép.
Dự kiến vào đầu tháng 10 tới, đồng thời cam kết sẽ thu mua hết mía cho bà con.
Kể cả số mía chưa được ký kết hợp đồng bao tiêu với nhà máy.
Niên vụ mía 2019-2020, Hậu Giang xuống giống hơn 7.900 ha, giảm hơn 2.640 ha so với niên vụ trước, ước sản lượng đạt khoảng 400.000 tấn.
Giá thu mua mía của nhà máy là 700 đồng một kg tại dãy đối với mía đạt 10% chữ đường.
Với giá này, nông dân lo sẽ tiếp tục thêm một vụ mía không có lời, thậm chí thua lỗ, vì giá thành sản xuất mía năm nay hơn 680 đồng một kg.